Cùng với đó, thành phố tiếp tục tăng cường quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu, quyết liệt phòng chống tham nhũng, lãng phí, xây dựng bộ máy liêm chính, hành động, phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng năm 2020 được dự báo là một năm mà thời cơ và thách thức tiếp tục đan xen.
Vì vậy, Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu là người đứng đầu các cấp, các ngành cần tạo điều kiện cho cơ sở tăng cường phân cấp, không được dàn trải mà phải có trọng tâm, trọng điểm và tập trung vào các mục tiêu, khâu đột phá, các nhiệm vụ chủ yếu.
Nhằm đáp ứng các diễn biến phức tạp của giao thông, đặc biệt trong thời điểm cuối năm, Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ tập trung kiểm tra và xử lý trên toàn địa bàn thành phố về việc vi phạm giao thông, đặc biệt là xe chở quá tải.
Theo đó, các đội cảnh sát giao thông quản lý địa bàn cần tập trung huy động lực lượng triển khai quyết liệt, xử lý nghiêm đối với vi phạm này, đặc biệt vào thời gian từ 21 giờ đến 6 giờ sáng hàng ngày.
Đối với những phương tiện vi phạm, ngoài việc gửi thông báo xử phạt theo dữ liệu đăng ký của phương tiện, Phòng Cảnh sát Giao thông thông báo công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng, qua cổng thông tin điện tử Công an thành phố, hệ thống tra cứu của Cục Cảnh sát Giao thông để người dân nắm được, kịp thời thực hiện những quy định về xử phạt hành chính có liên quan.
Để chuẩn bị phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2020, thành phố Hà Nội sẽ tăng cường 2.200 lượt xe tại các bến.
Xe trung tâm như Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm. Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng yêu cầu các bến xe tăng cường kiểm tra, giám sát chất lượng các phương tiện hoạt động kinh doanh vận tải, yêu cầu các nhà xe thực hiện nghiêm túc biểu đồ, lộ trình, thời gian chạy xe, tốc độ theo quy định, không dừng đỗ, đón trả khách sai quy định, chở quá số người so với tải trọng xe cho phép, tuyệt đối không uống rượu bia, sử dụng chất kích thích trong thời gian làm việc.
Sở yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải không được tùy tiện tăng, phụ thu giá cước khi chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Trong tổng số hơn 380 dự án sử dụng đất chậm triển khai, chủ yếu vốn ngoài ngân sách, đến nay thành phố Hà Nội đã thu hồi 28 dự án với tổng diện tích hơn 1.700 ha.
Với 24 dự án khác chậm tiến độ, chậm đưa vào sử dụng được thành phố gia hạn 24 tháng. Sau thời gian này, nếu không được thực hiện sẽ bị thu hồi theo quy định. Bên cạnh.
Đó, 83 dự án đã rà soát và đưa ra khỏi danh sách bởi sau khi phối hợp đôn đốc, các chủ đầu tư dự án đã đưa vào triển khai.
Dự án chậm triển khai có vi phạm pháp luật về đất đai đã yêu cầu khắc phục.
Bốn dự án đang trong quá trình thực hiện vướng giải phóng mặt bằng đã tập trung tháo gỡ.
Dự án thành phố đã có quyết định giao đất nhưng chậm giải phóng mặt bằng, thành phố đã rà soát và tháo gỡ.
Thưa quý vị và các bạn, cũng như các tỉnh thành phố khác, Hà Nội xác định chương trình Mỗi xã một sản phẩm là một trong những giải pháp quan trọng.
Nhằm phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập cho người dân, góp phần thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Với lợi thế đa dạng các làng nghề truyền thống và nhiều mặt hàng nông sản, đặc sản phong phú, thành phố đang tích cực triển khai chương trình này.
Tại các quận, huyện, hướng tới mục tiêu năm 2020 tổ chức đánh giá xếp hạng khoảng 1.000 sản phẩm theo ba cấp: huyện, thành phố và trung ương.
Đây cũng là nội dung chính của chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn trong chương trình Thủ đô ngày mới tuần này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo thống kê của Văn phòng Điều phối Xây dựng Nông thôn mới thành phố Hà Nội, hiện Hà Nội có khoảng 7.200 sản phẩm với 6 nhóm ngành hàng.
Bao gồm gần 2.900 sản phẩm thực phẩm, hơn 2.400 sản phẩm lưu niệm.
Nội thất, trang trí và gần 1.400 sản phẩm vải và may mặc.
Để thực hiện hiệu quả chương trình ô cốp, Hà Nội đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ trì phối hợp văn phòng điều phối xây dựng nông thôn mới thành phố xây dựng đề án.
Mục tiêu của thành phố sẽ tiêu chuẩn hóa ít nhất 50% sản phẩm làng nghề, nông nghiệp hiện có.
Củng cố, hoàn thiện tổ chức sản xuất theo hướng liên kết giữa hộ sản xuất với hợp tác xã và doanh nghiệp.
Triển khai thực hiện từ 10 đến 20 làng văn hóa, làng nghề du lịch. Hà Nội thì cũng đã ban hành cái kế hoạch 3629 về kế hoạch phát triển cái chương trình OCOP của thành phố từ của năm 2019 đến 2020, thì trong đó đặt ra là từ nay đến 2020 sẽ hoàn thành 1.000 sản phẩm được đánh giá qua hội đồng của thành phố. Thế thì để là có cơ sở như vậy thì thực sự Hà Nội hoàn toàn với cái tiềm năng hiện có thì hoàn toàn có thể đáp ứng được.
Thứ nhất là đối với cái nhóm nông sản thực phẩm và nông sản chế biến tươi và nông sản hàng tươi và sản phẩm chế biến.
Thì chúng tôi hiện nay có khoảng 5.000 sản phẩm đã cấp mã QR code và những sản phẩm đã đi vào hệ thống siêu thị.
Và các cửa hàng nông sản thực phẩm an toàn trên địa bàn thành phố.
Thì đây là những cái sản phẩm mà có thể chúng ta phải hoàn thiện và nâng cấp một chút.
Thì có thể là đảm bảo tiêu chuẩn OCOP.
Thứ hai là Hà Nội có 1.350 làng có nghề.
Trong đó có 305 làng đã được công nhận làng nghề rồi.
Ở trong mỗi làng nghề đấy thì có rất nhiều doanh nghiệp nghệ nhân đang sản xuất những hàng thủ công mỹ nghệ.
Thì đang nói như thế, đây là một khả năng rất tiềm tàng về vấn đề cái sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Sản phẩm làng nghề và nông sản thực phẩm của Hà Nội.
Từ nay đến từ năm 2019 2020 thì hoàn toàn có thể thực hiện được.
Hiện nay, làng nghề, nông sản và đặc sản được xem là lợi thế để Hà Nội triển khai thực hiện hiệu quả chương trình.
Gắn với hai mục tiêu cốt lõi và thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Cơ cấu lại sản xuất nông nghiệp và phát triển sản xuất gắn với tạo việc làm, nâng cao thu nhập cho nông dân.
Để làm được điều đó, thành phố đã tổ chức nhiều diễn đàn kết nối giao thương.
Tập trung đào tạo, tập huấn cho cán bộ và các hộ dân tham gia chương trình.
Đồng thời, triển khai thực hiện ít nhất hai mô hình làng nghề gắn với du lịch.
Bên cạnh đó, triển khai giám sát thực hiện các quy định về quản lý các khu trưng bày.
Giới thiệu sản phẩm làng nghề, địa điểm giới thiệu sản phẩm ô cốp.
Công bố các địa điểm giới thiệu và bán sản phẩm ô cốp trên địa bàn thành phố.
Chất lượng nhất. Chính vì vậy mà chúng tôi rất là hy vọng là các cái sản phẩm này sẽ được người tiêu dùng của thủ đô Hà Nội nói riêng và của cả nước nói chung sẽ tiếp nhận một cách nồng nhiệt đối với các cái sản phẩm đã được chứng nhận là sản phẩm OCOP.
Và cũng rất là mong muốn là qua các phương tiện thông tin đại chúng để làm thế nào đấy.
Để mà truyền tải được cái thông điệp của sản phẩm OCOP cho tất cả người dân đều biết đến là sản phẩm OCOP là gì.
Và các cái sản phẩm đó được sản xuất như thế nào để cho người tiêu dùng là sẵn sàng là mua và sử dụng các sản phẩm OCOP.
Cùng với việc nâng cấp chất lượng cho các sản phẩm ô cốp.
Hà Nội cũng đang hỗ trợ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp địa phương.
Cơ sở sản xuất tham gia hội trợ xúc tiến thương mại, kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Thông qua các hội chợ, các kênh phân phối hiện đại, tạo chuỗi liên kết bền vững.
Nâng cao giá trị cho người sản xuất, sản phẩm có chất lượng an toàn, đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng.
Qua đó góp phần tạo điều kiện thúc đẩy tiêu thụ các sản phẩm ô cốp.
Sản phẩm làng nghề, đặc sản vùng miền, các sản phẩm có lợi thế của Hà Nội. Chúng tôi cho rằng đây là những cái hoạt động mà mang cái tinh.
Chất quảng bá rất là tốt cái hình ảnh các cái sản phẩm của các doanh nghiệp, người sản xuất tới người tiêu dùng thủ đô và qua thông tin đại chúng thì tới người tiêu dùng cả nước. Chúng tôi cho đây là cái sẽ giúp cho các doanh nghiệp quảng bá tốt nhất các cái hình ảnh, các cái sản phẩm của mình. Tôi cho rằng cái chương trình giới thiệu quảng bá những sản phẩm qua những phiên chợ cũng như là các cái hội thảo kết nối các cái đặc sản, các cái sản phẩm OCOP vào trong cái thị trường là một cái chương trình mà hết sức là quan trọng.
Bởi vì chỉ có như vậy thì các cái sản phẩm OCOP sẽ mới đến được với tận tay cái người tiêu dùng.
Qua cái chương trình này thì các cái sản phẩm OCOP sẽ có cái cơ hội để giới thiệu trực tiếp với những người tiêu dùng.
Để từ đó có thể trao đổi giao lưu để vấn đề định hướng những thông tin phản hồi của người tiêu dùng để có định hướng trong vấn đề sản xuất được tốt hơn.
Cái thứ hai nữa là những cái sản phẩm này.
Đơn vị sản xuất có thể kết nối trực tiếp với lại các kênh bán lẻ, kênh phân phối để đưa ra cái thị trường được tốt nhất.
Đây là những sự kiện giúp chúng tôi những sản phẩm còn mới được giới thiệu đến đông đảo khách hàng của địa phương.
Cũng như được giao lưu với rất nhiều các doanh nghiệp ở nhiều tỉnh thành.
Và sản phẩm của chúng tôi cũng nhờ vậy sẽ tên thương hiệu của chúng tôi sẽ được lan tỏa tới nhiều vùng của đất nước.
Chúng tôi sẽ rất mong muốn và bất kỳ các cái hội chợ nào mà có tổ chức cho các sản phẩm OCOP chúng tôi đều tham gia.
Cũng như các cái chuỗi giá trị có liên quan tới sản phẩm OCOP, chúng tôi đều nỗ lực để tham gia hết mình.
Để đẩy nhanh chương trình mỗi xã phường một sản phẩm.
Thời gian tới, Hà Nội yêu cầu các địa phương cần chỉ đạo quyết liệt.
Ban hành đề án, kế hoạch triển khai nhằm thực hiện đồng bộ hóa chương trình.
Đặc biệt, rất cần sự vào cuộc của các chuyên gia, đơn vị có liên quan trong việc khai thác lợi thế chương trình ô cốp.
Phục vụ phát triển kinh tế nông thôn.
Bên cạnh đó, mỗi địa phương cần nắm bắt cơ hội và tổ chức lại sản xuất, gắn sản xuất với thị trường.
Tạo thêm sản phẩm chương trình ô cốp có giá trị cao về kinh tế, xã hội, văn hóa.
Làm tiền đề trong quy hoạch, chiến lược phát triển trên cơ sở lợi thế, thế mạnh vùng miền.
Cái chủ thể của sản phẩm OCOP là người dân, là doanh nghiệp, là hợp tác xã.
Thì đầu tiên là công tác tuyên truyền chúng tôi đưa lên hàng đầu.
Thì để được tuyên truyền người dân thì chúng tôi lần đầu tiên chúng tôi tổ chức hội nghị triển khai.
Đối với góc độ lãnh đạo quản lý từ thành phố đến quận, huyện và cấp xã.
Để hiểu rõ về chương trình quốc gia ra sao.
Để từ đó, đó là người truyền được cho các chủ thể sản phẩm OCOP.
Về vấn đề khi tham gia vào cái sản phẩm chúng ta được đánh giá phân hạng sản phẩm OCOP.
Thì có lợi ích là như thế nào?
Và thứ hai nữa, bên cạnh đó, chúng tôi đã thiết lập những tổ tư vấn.
Để hỗ trợ cho các chủ thể cái phương pháp lập hồ sơ.
Và thứ hai, trong đó họ còn thiếu những cái gì, cái thủ tục đó thì đơn vị nào cấp.
Thì chúng tôi gọi là ngoài cái việc của quận hỗ trợ.
Thì chúng tôi cần thêm cái tổ tư vấn như vậy nữa.
Thì đang nói có thể cái kế hoạch từ năm 2019 2020.
Với 1.000 sản phẩm được đánh giá của thành phố.
Hy vọng hoàn toàn có thể khả thi.
Các doanh nghiệp mà sản xuất về cái sản phẩm OCOP.
Là những sản phẩm vùng miền của các tỉnh thành phố.
Là những đơn vị sản xuất vừa nhỏ, những đơn vị sản xuất rất nhỏ.
Họ rất là tâm huyết để tạo ra những sản phẩm rất tốt.
Để phục vụ cho cái thị trường.
Nhưng hiện nay họ rất khó khăn về vấn đề tiếp cận với thị trường.
Khó khăn trong công tác quảng bá, giới thiệu sản phẩm.
Và khó khăn trong vấn đề phân phối, tổ chức phân phối ra cái thị trường.
Chính vì vậy để cái chương trình nó được hiệu quả hơn.
Thì tôi nghĩ rằng là đối với từng cái tỉnh thành phố.
Cần phải có những đơn vị chuyên biệt.
Để hướng dẫn cho các đơn vị sản xuất.
Để từ đó định vị được cái sản phẩm.
Và định chuẩn được cái sản phẩm.
Để có thể chứng nhận được cái sản phẩm đó là đạt sao.
Cái thứ hai nữa là phải xây dựng những cái điểm giới thiệu sản phẩm OCOP.
Cái điểm giới thiệu sản phẩm đó phải gắn với lại các cái tour tuyến du lịch.
Khách quốc tế và khách trong nước.
Để từ đó cái sản phẩm sẽ được quảng bá được tốt hơn.
Mỗi xã phường một sản phẩm.
Là chương trình hoạt động với mục tiêu phát triển kinh tế nông thôn.
Theo hướng phát huy nội lực và gia tăng giá trị.
Trọng tâm của chương trình ô cốp.
Là phát triển sản phẩm nông nghiệp, phi nông nghiệp.
Dịch vụ có lợi thế ở mỗi địa phương theo chuỗi giá trị.
Do các thành phần kinh tế tư nhân và kinh tế tập thể thực hiện.
Việc triển khai chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Sẽ giúp các làng nghề của thành phố Hà Nội.
Gia tăng giá trị, thu nhập cũng như nâng tầm thương hiệu sản phẩm làng nghề.
Thu hút nhiều du khách tham quan, mua sắm.
đến với Hà Nội hơn nữa trong thời gian tới.
Theo thống kê, hiện Hà Nội có gần 80.000 trường hợp trẻ em.
Có nguy cơ rơi vào hoàn cảnh đặc biệt khó khăn cần được giúp đỡ.
Thực tế cho thấy để nhóm trẻ này có thêm cơ hội, điều kiện được chăm sóc.
Giáo dục thì trách nhiệm cộng đồng xã hội và các doanh nghiệp.
Có vai trò hết sức quan trọng trong việc kêu gọi tổ chức những chương trình.
Từ thiện, ý nghĩa để giúp đỡ các em.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận.
Của phóng viên truyền hình nhân dân qua phóng sự sau đây.
Theo thống kê, thành phố Hà Nội vẫn còn khoảng 12.000 trường hợp trẻ em.
Có hoàn cảnh đặc biệt.
Hơn 55.000 trường hợp trẻ em có nguy cơ rơi vào hoàn cảnh đặc biệt.
Cần được giúp đỡ.
Thời gian qua, nhiều chính sách an sinh xã hội nói chung.
Chính sách hỗ trợ trẻ em có hoàn cảnh khó khăn nói riêng.
Được thành phố triển khai linh hoạt, hiệu quả, đến đúng người, đối tượng thụ hưởng.
Qua đó góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Được học tập và phát triển.
Bên cạnh đó, cộng đồng và doanh nghiệp trên địa bàn thủ đô.
Cũng có đóng góp lớn trong vấn đề này.
Bằng nhiều chương trình cụ thể, ý nghĩa được tổ chức.
Đã mang lại niềm vui, sự khích lệ tinh thần.
Cũng như sự động viên về mặt tinh thần, vật chất.
Cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Cộng đồng sẽ có một cái vai trò cực kỳ to lớn và rất ý nghĩa.
Đó là trước tiên là về mặt tinh thần.
Với những người có hoàn cảnh khó khăn ở trong cộng đồng.
Thì khi mà có cộng đồng cùng đứng bên.
Thì sẽ tiếp cho họ một nguồn cổ vũ.
Về mặt tinh thần rất lớn.
Họ không cảm thấy đơn độc để chống chọi lại những khó khăn.
Và hơn thế nữa là trong cộng đồng đấy.
Chúng tôi cũng muốn nói đến cả các doanh nghiệp.
Họ chia sẻ cái trách nhiệm cộng đồng này.
Và họ sẽ giúp đỡ về mặt vật chất cho cộng đồng.
Để những cái đó sẽ giúp chúng ta cùng nhau.
Vượt qua tất cả những cái trở ngại trong cuộc sống hàng ngày.
Ngoài việc hỗ trợ tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Trong nhiều năm qua, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thành phố Hà Nội đã có nhiều các hoạt động thiện nguyện.
Nhằm giúp đỡ các hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn thủ đô và cả nước.
Những món quà đến từ các doanh nghiệp hảo tâm.
Đã góp phần khích lệ các em có hoàn cảnh đặc biệt.
Hoàn cảnh khó khăn, vươn lên trong học tập và cuộc sống.
Chúng tôi đánh giá đây là một chương trình hết sức ý nghĩa.
Là cái sự lan tỏa vô cùng quý báu, sự đồng tâm hiệp lực.
Của cộng đồng doanh nghiệp đối với các trẻ em.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đây không phải là lần đầu Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ.
Vừa thành phố Hà Nội phối hợp với cả quỹ bảo trợ.
Trẻ em thành phố Hà Nội mà chúng tôi cũng đã cùng.
Các doanh nghiệp cùng các tổ chức hội trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội cũng như các tổ chức hội.
Đang làm công tác thiện nguyện và nhân đạo.
Đây là một hoạt động thường xuyên và liên tục.
Không chỉ trao những suất học bổng mà chúng tôi mong muốn.
Là các cái chủ doanh nghiệp đến giao lưu và kết nối.
Với các em trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thì những cái mảnh đời mà còn khó khăn thì cũng mong muốn.
Các cái chủ doanh nghiệp giang tay đón các em.
Chia sẻ những kiến thức, những kinh nghiệm.
Rồi có thể là nhận nuôi các em từ lúc.
Các em đang còn ở cấp 1 cho đến lúc mà các em tốt nghiệp cấp 3.
Hoặc có thể khi các em học ở các trường nghề.
Các trường đào tạo đại học thì có thể xin các em.
Nhận các em về tại các doanh nghiệp của mình.
Để có thể nhận thành các cán bộ công nhân viên.
Trong tương lai của các doanh nghiệp.
Bên cạnh những hoạt động từ thiện đầy ý nghĩa.
Những chương trình được tổ chức thường niên hàng năm.
Nhằm gây quỹ cho các bệnh nhi bị mắc bệnh hiểm nghèo.
Cũng được đông đảo người dân thủ đô.
Và các nhà hảo tâm nhiệt tình hưởng ứng.
Mới đây nhất là chương trình.
Cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội hai nghìn.
Được tổ chức đã thể hiện được nghĩa cử cao đẹp của cộng đồng.
Nhằm xây dựng một xã hội tốt đẹp, giàu tình yêu thương.
Tạo ra sự khác biệt trong cuộc sống của những em nhỏ mắc bệnh.
Giúp các em được điều trị và mang tới hy vọng.
Để các em có thể thực hiện những ước mơ của mình.
Qua gần 20 năm tổ chức, chương trình ngày càng có sức lan tỏa tại Hà Nội.
Thu hút hàng ngàn người dân thủ đô và bạn bè quốc tế tham gia.
Từ đó đã quyên góp và giúp đỡ được hàng trăm trẻ em khó khăn.
Được phẫu thuật tim và chữa bệnh ung thư.
Giúp các em có một cuộc sống tốt hơn trong tương lai.
Cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội là một chương trình rất ý nghĩa.
Mọi người đến đây tham dự và quyên góp.
Để giúp cho việc điều trị cho các bệnh nhi ung thư.
Cũng như bệnh nhi mắc bệnh tim ở Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cũng như Quỹ Nhịp tim Việt của tổ chức VinaCapital.
Tôi có thể nói rằng cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội.
Là một minh chứng hết sức cụ thể và sống động.
Về sự hợp tác của cộng đồng quốc tế.
Cũng như cộng đồng địa phương.
Chung tay để giúp những ai đang cần giúp đỡ.
Đặc biệt trong trường hợp này là những em nhỏ đang mắc bệnh.
Đại sứ quán Canada tại Việt Nam rất vui mừng.
Được hợp tác với các thành viên khác.
Để cùng tổ chức một hoạt động vô cùng ý nghĩa này.
Đó cũng là minh chứng cho tình hữu nghị giữa hai quốc gia.
Sau cuộc chạy thì tất cả các số tiền chúng tôi quyên góp được.
Sẽ được chuyển cho tới 3 đơn vị thụ hưởng.
Là Bệnh viện Nhi Trung ương, Quỹ Nhịp tim Việt.
Và Bệnh viện Tim Hà Nội.
Các bệnh viện này sẽ có những danh sách.
Các trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Cần hỗ trợ ngoài phần tiền bảo hiểm y tế.
Thì chúng tôi sẽ dùng cái khoản tiền này để hỗ trợ các em.
Và tất cả các khoản tiền này đều được công ty kiểm toán quốc tế.
KPMG kiểm toán để đảm bảo sự minh bạch.
Và sự chi tiêu đúng mục đích.
Chúng tôi thì nghĩ rằng là sau những cái hoạt động như thế này.
Chúng tôi sẽ gặp gỡ các cái đơn vị thụ hưởng.
Và cũng như là các cái gia đình trẻ em có thụ hưởng trực tiếp.
Thì lúc đó chúng tôi sẽ tìm hiểu thêm những cái nhu cầu có trong cộng đồng.
Và để chúng tôi có những cái điều chỉnh cho phù hợp với nhu cầu đó.
Tôi nghĩ rằng là cái cuộc chạy của chúng tôi chỉ là một trong những cái chương trình đó thôi.
Và cái sự ảnh hưởng của cuộc chạy, cái sức lan tỏa này.
Sẽ giúp cho cộng đồng cũng như là những người dân khác.
họ có thể tìm hiểu thêm những điều gì đó
Cùng có những cái sáng kiến để mà tạo ra nhiều hoạt động hơn nữa.
Thông qua những chương trình hoạt động ý nghĩa như thế này.
Sẽ giúp trẻ em có hoàn cảnh khó khăn vượt qua mặc cảm, tự tin hơn.
Phấn đấu vươn lên trong cuộc sống.
Những chương trình hoạt động này cũng góp phần tuyên truyền.
Lan tỏa rộng rãi đến cộng đồng và các doanh nghiệp.
Từ đó tạo thêm nhiều nguồn lực cho các hoạt động hỗ trợ trẻ em trên địa bàn thủ đô.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo